Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, hòa cùng không khí hội nhập của đất nước.
Thành phần kinh tế tập thể đã có nhiều sự chuyển biến rõ nét và phát huy được hiệu quả kinh tế xã hội.
Trong dòng chảy đó, kinh tế tập thể Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang vươn lên phát triển mạnh mẽ cả về số lượng và chất lượng.
Đồng thời nỗ lực đổi mới sáng tạo, đa dạng hình thức sản xuất kinh doanh.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thành phố và hội nhập kinh tế quốc tế.
Bước vào thời kỳ đổi mới, mô hình kinh tế hợp tác xã kiểu cũ gặp khó khăn, phải giải thể hàng loạt.
Trong bối cảnh đó, Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh có chủ trương chuyển đổi ban quản lý hợp tác xã.
Mua bán thành Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là Sài Gòn Co-op.
Sau hơn 25 năm nhìn lại, cho thấy đây là chủ trương đúng đắn.
Hệ thống siêu thị Co.opmart giờ đây đã trở thành bạn của mọi nhà.
Từ một đơn vị hợp tác xã ra đời trong nỗi lo âu, trăn trở, đến nay Sài Gòn Co-op và hệ thống siêu thị Co.op Mart.
Đã có một vị trí xứng đáng trên thị trường và trong lòng người tiêu dùng.
Xứng đáng với danh hiệu cao quý, anh hùng lực lượng trong thời kỳ đổi mới.

Chuyển thành một chương trình lớn hơn là tự hào hàng Việt để kết nối các nhà cung cấp hàng Việt vào một cái chương trình.
Mà từ đó đưa hàng hóa Việt đến tay người tiêu dùng được tốt hơn.
Phát huy thế mạnh kinh tế tập thể của thành phố chính là mảng hợp tác xã phi nông nghiệp.
Gồm Hợp tác xã Thương mại Dịch vụ bán lẻ và Hợp tác xã Giao thông Vận tải.
Thành phố đã rất quan tâm đến việc trợ vốn cho các mô hình hợp tác xã này.
Trong hơn một năm trở lại đây, gần 1.700 xe buýt của các hợp tác xã giao thông vận tải trên địa bàn.
Được vay 70% từ nguồn vốn xã viên để thay mới.
Hơn 2.700 xã viên, người lao động thuộc thành phần kinh tế tập thể thuộc mọi lĩnh vực.
Được vay vốn xã viên của hợp tác xã thành phố với tổng giá trị hơn 4.100 tỷ đồng.
Hợp tác xã thương mại nhỏ lẻ của thành phố đang phát triển mạnh, tăng trưởng ổn định.
Cả về số lượng và chất lượng, tạo được vị thế, niềm tin, sự gắn bó với các hợp tác xã, các thành viên.
Khi chuyển qua cái mô hình mới vậy thì cũng đã có.
Hợp tác làm ăn với đối tác kinh doanh của nước ngoài.
Thì họ cũng hướng dẫn cho mình cách phân phối thị trường.
Và doanh số mỗi năm cũng càng ngày càng tăng.
Nếu mà tính từ năm 2011 cho đến thời điểm này.
Bình quân là mỗi năm tăng khoảng 10.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, thành phần kinh tế tập thể chỉ chiếm hơn 1% GDP của thành phố.
Thế nhưng, các hợp tác xã luôn nhận được sự quan tâm của cấp ủy chính quyền.
Với những cơ chế chính sách thiết.

với những cơ chế chính sách thiết
Tạo đà cho các hợp tác xã đầu tư phát triển và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Hợp tác xã nông nghiệp Phước An ở huyện Bình Chánh mỗi ngày sản xuất khoảng 10 tấn rau.
Để thích nghi với mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Đơn vị này tích cực chuyển đổi hoạt động sang phương án đầu tư sản xuất phân hữu cơ.
Từ phế phẩm phát sinh trong quá trình chế biến rau xanh.
Với chiến lược sản xuất kinh doanh này, Hợp tác xã Phước An kỳ vọng sẽ nâng cao lợi nhuận, đồng thời đảm bảo lợi ích, tăng thu nhập.
Và nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho các xã viên.
Hợp tác xã có kế hoạch bố trí cho bà con sản xuất.
Một năm như vậy người ta làm được từ 7 đến 8 vụ rau.
Thì riêng là một vụ rau theo cái giá mà hợp tác xã đã bao tiêu cho bà con nông dân.
Tức là làm sao tính chi các khoản chi phí mà để cho bà con mà khi thu hoạch rồi.
Thì trừ các khoản phí thì người ta phải được lãi khoảng 7 triệu đồng.
Trên là 1.000 mét vuông.
Có thể nói, để phát triển kinh tế tập thể.
Thành phố Hồ Chí Minh đã luôn bám sát.
Nội dung nghị quyết của Đảng để định hướng phát triển các ngành nghề.
Lĩnh vực phù hợp với điều kiện thực tế và đặc thù của mô hình hợp tác xã.
Việc tập trung vào các lĩnh vực thương mại bán lẻ, nông nghiệp đã đem lại hiệu quả cao.
Thành phố cũng chú trọng nghiên cứu những mô hình mới, hoạt động có hiệu quả trong thực tiễn.
Trước đây thì hợp tác xã nông nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh rất yếu.
Sau khi khảo sát 48 hợp tác xã thì chỉ có được khoảng 12, 13 hợp tác xã là làm ăn thôi.
Nhưng mà hiện nay do các cái chính sách đặc biệt của thành phố hỗ trợ cho các mảng hợp tác xã nông nghiệp.
Về vốn, về nguồn nhân lực, về tiêu thụ sản phẩm đầu ra.
Rồi về hỗ trợ cơ sở vật chất ban đầu cho các hợp tác xã.
Thì hiện nay các hợp tác xã nông nghiệp có một cái bước phát triển nổi trội, mạnh mẽ hơn tất cả các loại hình khác.
Để thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ về phát triển kinh tế tập thể.
thành phố hồ chí minh
Chí Minh đang tăng nhanh cả chất và lượng của các hợp tác xã.
Với mục tiêu xây dựng được nhiều liên hiệp hợp tác xã giống như Sài Gòn Co-op nhằm tạo chuỗi giá trị cho nhiều ngành hàng.
Thành phố đang áp dụng các chuỗi liên kết hóa, xã hội hóa, hợp tác hóa, hoạt động cho kinh tế tập thể.
Đồng thời, các mô hình phát triển đổi mới công nghệ, liên kết vùng để hướng đến sự phát triển bền vững.